Đường hầm dưới lòng đất cho các phương tiện tránh tắc đường hay những chiếc ô tô bay trong thành phố. Nhưng có lẽ chưa có một ý tưởng nào đi xa hơn của một công ty ở Nga, đó là một loại phương tiện giao thông có kích thước rất lớn nhưng lại có thể dễ dàng di chuyển trên đầu của các phương tiện.
Công ty Dahi Insaat đã thiết kế một mẫu xe buýt đặc biệt.
Nó cao hơn hầu hết các phương tiện giao thông khác, nhưng vẫn có những chiếc bánh xe tiếp xúc với mặt đường.
Điều đặc biệt là hệ thống bánh xe này xếp theo chiều dọc để có thể lách qua những đoạn đường có nhiều phương tiện giao thông khác.
Một con quay hồi chuyển lớn sẽ có nhiệm vụ giúp ổn định toàn bộ cấu trúc, làm cho chiếc xe buýt đứng vững chỉ bằng hai bánh.
Những chiếc xe buýt cũng được thiết kế với chiều cao khác nhau để có thể cùng di chuyển qua một tuyến đường mà không bị va chạm.
Một hệ thống đường ray đặc biệt được đặt dưới mặt đường giúp những chiếc xe buýt tự động di chuyển theo một lộ trình định sẵn mà không cần tới người tài xế.
Những chiếc xe này sẽ chạy bằng năng lượng điện để giúp bảo vệ môi trường. Thông thường với.
Năng lượng nhất cũng như khả năng dự báo thời tiết. Một con lươn robot vừa được phát triển bởi Viện Công nghệ Liên bang Thụy Sĩ, được trang bị các cảm biến hóa học, vật lý và sinh học để có thể bơi trong nước và phát hiện nguồn nước bị ô nhiễm.
Mỗi mô đun của con robot này có một động cơ điện nhỏ. Nếu một mô đun ngừng hoạt động, nó có thể được thay thế một cách nhanh chóng.
Với kích thước nhỏ gọn, người ta có thể dễ dàng mang robot đến hồ nước, thả vào nước lấy mẫu và sau đó xử lý dữ liệu mà robot thu thập được ngay tại chỗ hoặc trong phòng thí nghiệm.
Các cảm biến trong robot sẽ chỉ ra nguồn nước có bị nhiễm chất độc hại hay không.
Các nhà nghiên cứu hy vọng trong tương lai, robot có khả năng phát hiện cả các loại kim loại nặng như thủy ngân.
Dùng chất nhờn của giun đất để tiêu diệt tế bào ung thư phổi là kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học Ba Lan, hứa hẹn là một bước tiến mới trong điều trị ung thư phổi.
Ung thư phổi là căn bệnh chiếm 1/4 số ca tử vong do ung thư. Nghiên cứu trong phòng thí nghiệm cho thấy chất nhờn chiết xuất.

các nhà nghiên cứu hy vọng thí nghiệm cho thấy chất nhờn chết xuất từ dung đất có thể tiêu diệt khoảng tám mươi tế bào ung thư phổi mà không gây ảnh hưởng tới tế bào khỏe mạnh

Cũng vậy, cô sẽ phải thuyết phục được hội đồng đánh giá rằng mình đủ tư cách làm mẹ, nếu không sẽ bị tách khỏi con sau 3 tháng kể từ khi sinh.
Tôi sẽ cố gắng không vi phạm quy chế trại giam, tôi sẽ phục tùng các quản giáo và sẽ không tranh cãi với các tù nhân khác.
Tôi sẽ làm mọi thứ để được ở bên con gái tôi, sau này tôi sẽ không bao giờ đi ăn cắp nữa.
Mỗi trường hợp nữ tù nhân là một câu chuyện.
Không có hai trường hợp nào giống nhau.
Có một số tù nhân cố tình có con để cuộc sống của họ trong trại giam dễ chịu hơn.
Ví dụ, một tù nhân có con sẽ không bao giờ bị giam trong khu biệt giam.
Thường thì các phạm nhân luôn hứa hẹn rằng đây là lần cuối cùng họ phạm tội.
Họ cam kết sẽ sống một cuộc sống bình thường sau khi được trả tự do.
Thế rồi nhiều người trong số.
Họ lại chứng nào tật đấy và quay trở lại nhà tù.
Trong suốt những năm công tác của mình ở nhà tù, ông Sergei Poshin đã gặp nhiều trường hợp như vậy.
Nhiều phạm nhân mà tôi biết sau khi ra tù, ngay lập tức tìm đến một nơi nào đó, thực hiện hành vi phạm tội và nhanh chóng quay lại nhà tù.
Thực ra họ cũng không còn nơi nào khác để đi, không tiền, không nghề nghiệp.
Các nhà tâm lý học đang theo dõi chặt chẽ Yulia.
Chỉ vài ngày nữa, cô sẽ đối mặt với hội đồng đánh giá để giành một suất ở chung với con.
Người cạnh tranh với cô sẽ là Natalia.
Và ngày đánh giá cuối cùng cũng đã tới.
Những thành viên hội đồng đưa ra ý kiến của mình về những mặt tích cực Yulia đã thể hiện trong thời gian ở tù.
Cũng như những biểu hiện yêu thương của cô với đứa con.
Trong khi đó, Natalia lại không nhận được nhiều đánh giá tốt.

Hội đồng chỉ ra những vấn đề của cô.
Như việc thờ ơ với con ở nhiều thời điểm hay thái độ kiêu ngạo và thô lỗ với các bạn tù.
Và kết quả không bất ngờ, Yulia, người xứng đáng hơn đã giành được đặc ân.
Người mẹ hạnh phúc không kìm được nước mắt, những tháng ngày trong trại giam sắp tới của cô sẽ được sưởi ấm.
Vì được gần gũi với đứa con yêu quý của mình.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây của truyền hình nhân dân.